Ngày 4 tháng 11, liên quan đến vụ án này, cơ quan an ninh điều tra còn khởi tố bắt tạm giam đối với 5 bị can, gồm Trần Quốc Hùng sinh năm 1976, Phó trưởng phòng phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương, Trịnh Văn Đoàn sinh năm 1982, chuyên viên phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Nguyễn Hữu Khải sinh năm 1977, trưởng phòng phòng kinh doanh mua điện, công ty mua bán điện thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đỗ Ngọc Tuyền, sinh năm 1988, chuyên viên phòng kinh doanh mua điện, công ty mua bán điện.
Và Trương Hoàng Dũng sinh năm 1982, chuyên viên phòng kỹ thuật và công nghệ thông tin, công ty mua bán điện.
Tiếp tục phiên sơ thẩm xét xử đường dây mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn lên tới hàng trăm kg.
Do Lê Hồ Vũ cùng với ba bị cáo là người nước ngoài gồm Kim Sun Sik, Kam Son Hak cùng quốc tịch Hàn Quốc.
Lee Chang Wan, quốc tịch Trung Quốc và 18 người khác, một người dưới 18 tuổi thực hiện.
Viện Kiểm sát đã đề nghị Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt 18 bị cáo mức án tử hình.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Hồ Vũ tử hình do hai tội danh.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan.
Ngoài Lê Hồ Vũ, 17 bị cáo đồng phạm khác, trong đó có 3 bị cáo người nước ngoài cũng bị Viện Kiểm sát đề nghị.
Hội đồng xét xử tuyên án tử hình về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy.
Vận chuyển trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt án tù chung thân cho ba bị cáo là.
Nguyễn Quốc Toàn, Võ Đăng Khoa, Nguyễn Thanh Tùng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Riêng Lê Thành Nghĩa sinh năm 2002 khi phạm tội trong độ tuổi vị thành niên.
Nên được đề nghị từ 17 đến 18 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy thì đối tượng Lê Vũ Tuấn Khang, 51 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Cũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang Khang đang tàng trữ hai gói ma túy có tổng trọng lượng là 60 g tại phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Qua đấu tranh, Khang khai nhận hai gói trên là ma túy đá, được đối tượng mua từ thành phố Hồ Chí Minh mang về để sử dụng cho bản thân.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Được biết, đối tượng Lê Vũ Tuấn Khang có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền gần 25 tỷ đồng, Nguyễn Thị Trúc Linh sinh năm 1992.
Trú tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm, vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Theo hồ sơ, trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2022, Linh giữ chức vụ trưởng bộ phận khách hàng cá nhân.
Tại một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Lợi dụng mối quan hệ quen biết với khách hàng và đồng nghiệp, Linh đã đưa thông tin gian dối là có làm thêm nghề cho vay đáo hạn ngân hàng.
Để vay tiền của những người mà Linh quen biết.
Để tạo niềm tin, Linh yêu cầu bị hại chuyển tiền trực tiếp vào tài khoản của khách hàng.
Nhưng thực tế, sau khi nhận được tiền thì Linh yêu cầu những người nhận tiền dùm chuyển trả lại cho Linh và Linh rút tiền ra để sử dụng cá nhân.
Với thủ đoạn trên thì Linh đã lừa 5 bị hại với tổng số tiền là gần 25 tỷ đồng.
Đăng các bài viết đính kèm hình ảnh quảng cáo bán tượng gỗ với giá thấp hơn nhiều so với giá trị thật của sản phẩm.
Thế rồi yêu cầu khách mua chuyển tiền cọc để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Thanh Liêm, Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Đinh Ngọc Kiên, sinh năm 1990.
Chú ở thôn Nham Tràng, xã Thanh Tân, huyện Thanh Liêm để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm phát hiện trên các hội nhóm.
Bán đồ gỗ của mạng xã hội Facebook có tài khoản giá xưởng mỹ nghệ.
Thường xuyên đăng các bài viết đính kèm hình ảnh quảng cáo bán tượng gỗ với giá thấp hơn nhiều so với giá trị thật của sản phẩm.
Rồi yêu cầu khách mua chuyển tiền cọc, thế nhưng thực chất là nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xác định phương thức, thủ đoạn hoạt động của đối tượng rất tinh vi, lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi phạm tội.
Công an huyện Thanh Liêm đã bắt giữ được đối tượng Đinh Ngọc Kiên là thủ phạm của một vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Kiên khai đã sử dụng mạng xã hội để đăng bán các mặt hàng gỗ mỹ nghệ.
Và khi các con mồi đặt mua hàng và chuyển khoản tiền thành công, Kiên không giao hàng như đã thỏa thuận.
Mà thu hồi tin nhắn, đồng thời chặn Facebook để chiếm đoạt tài sản.
Và với thủ đoạn này, chỉ trong ngày 31 tháng 10 năm 2023, Kiên đã lừa đảo chiếm đoạt 2,8 triệu đồng.
Của một nạn nhân ở Hà Nội.

Xác định tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Cho vay lãi nặng là nguồn gốc phát sinh nhiều loại tội phạm khác nhau.
Công an tỉnh Đắk Nông đã triệt phá nhiều vụ án liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa bắt giữ Đào Văn Khắc và Đào Văn Cương, cùng chú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Theo thông tin ban đầu.
Hai đối tượng đến tỉnh Đắk Nông hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng từ tháng 6 năm 2000.
Hai đối tượng sử dụng mạng xã hội Facebook để quảng cáo dịch vụ cho vay tiền.
Hình thức cho vay là trả góp theo ngày.
Số tiền cho vay giao động từ 5 triệu đồng đến 100 triệu đồng cho một lần vay.
Khi vay tiền, người vay phải chịu chi phí làm thủ tục là 250.000 đồng đến 2,5 triệu đồng.
Và chịu lãi suất tương đương 365% một năm.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 6 năm 2023 đến nay.
Đào Văn Khắc và Đào Văn Cương đã cho 169 lượt người vay với tổng số tiền vay là hơn 2 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính trên 500 triệu đồng. Thời gian qua là vào được tháng 6 này, có chạy quảng cáo cho khách ở đây vay, là ai có nhu cầu hỏi thì liên hệ với số điện thoại của cháu, thì cháu lên nhà xem nhà đóng cửa thì.
Còn đây là nhóm của Bạch Thành Lâm và Vũ Văn Hạnh cùng chú tại huyện Đắk Long.
Theo kết quả điều tra, từ khoảng cuối năm 2022 đến khi bị bắt.
Bạch Thành Lâm và Vũ Văn Hạnh đã cho một số người dân trên địa bàn huyện Đắk Rong vay tiền.
Với lãi suất từ 180% một năm, thu lợi bất chính khoảng 800 triệu đồng.
Khi người vay chậm trả tiền, các đối tượng có hành vi đe dọa dùng vũ lực với người vay và gia đình để cưỡng đoạt tài sản.
Tháng 10 em có cho một người vay tiền và lấy tính lãi suất 5.000 trên 1 triệu trên một ngày. Rồi sau khi đó là đòi tiền thì người ta không trả và em có dùng lời nói đe dọa người ta là mục đích để lấy tiền. Từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng công an Đắk Nông đã phát hiện đấu tranh triệt phá 7 vụ.
Đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thu lợi bất chính nhiều tỷ đồng. Phương thức của các đối tượng này.
Thì chủ yếu là cho vay với lãi suất từ 180% đến 400% trên một năm.
Thì nếu mà các đối tượng cho người vay mà người vay không chịu trả tiền thì có những cái hành vi đe dọa sử dụng vũ lực.
Để nhằm cưỡng đoạt tài sản của người vay.
Thì qua đó thì cũng tuyên truyền pháp luật đến các người dân.
Nếu mà có nhu cầu muốn vay tiền thì sẽ không vay các đối tượng tín dụng đen ngoài.

Đề nghị người dân là liên hệ với các ngân hàng, các tổ chức tín dụng có uy tín để vay tiền để đảm bảo theo quy định của pháp luật.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Cho vay lãi nặng, góp phần bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Bên cạnh sự vào cuộc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an, rất cần sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Đặc biệt mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Kịp thời tố giác các đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng.
Nhóm 8 người liên quan đến vụ án cố ý gây thương tích ở thành phố Hồ Chí Minh đang có ý định bỏ trốn sang Campuchia qua cửa khẩu ở Long An.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thông tin ban đầu vào lúc 16 h ngày 8 tháng 11, lực lượng chức năng kiểm tra nhà nghỉ Thảo My ở ấp 4 xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Kiểm tra ba phòng tại nhà nghỉ thì công an phát hiện 8 người.
Cùng với hai gói ni lông là ma túy dạng ketamin, một khẩu súng, hai viên đạn đầu cao su, hai vỏ đạn đã qua sử dụng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận ngày 8 tháng 11 đã đến nhà một người ở quận Gò Vấp, tp Hcm để giải quyết mâu thuẫn.
Thời điểm đó, đối tượng Phan Nguyễn Duy Thuận đã dùng khẩu súng bắn hai viên lên trời rồi tất cả bỏ trốn.
Sau đó, các đối tượng đã thuê xe ô tô đi cửa khẩu Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An để xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Sau đó các đối tượng đã thuê nhà nghỉ Thảo My để nghỉ ngơi thì bị lực lượng chức năng kiểm tra và bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ đối tượng truy nã Cơ So Quân.
Trú tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai, về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 4 năm 2023, tại xã Yasrai, Krongpa Gia Lai.
Trong quá trình tổ chức tuần tra của Ban lâm nghiệp.
Xã Yasai thực hiện nhiệm vụ đưa hai xe máy cày là phương tiện vi phạm về trụ sở Ủy ban nhân dân xã.
So Quân cùng một số đối tượng khác đã có hành vi dùng vũ lực gây thương tích cho anh Nguyễn Đình Thành.
Là thành viên của ban lâm nghiệp, đe dọa dùng vũ lực cản trở tổ tuần tra không cho đưa phương tiện vi phạm.
Sau đó, công an huyện Krongpa đã ra quyết định khởi tố và bắt bị can đối với So Quân.
Tuy nhiên, Quân đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
vào ngày mười hai mười hai nghìn hai mươi ba
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krongpa đã ra quyết định truy nã bị can đối với So Quân.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.